Mức phạt tù tối đa 20 năm. Các mức xử phạt như sau. 1. Không đeo khẩu trang nơi công cộng, phạt tiền tối đa 3 triệu đồng. 2. Vứt khẩu trang đã sử dụng không đúng nơi quy định, phạt tiền tối đa 2 triệu đồng. 3. Che giấu, không khai báo tình trạng bệnh, phạt tiền tối đa 20 triệu đồng.
Không thực hiện xét nghiệm theo yêu cầu, phạt tiền tối đa 3 triệu đồng.
Không tạm đình chỉ hoạt động cơ sở dịch vụ ăn uống, phạt tiền tối đa 40 triệu đồng.
Không thực hiện hạn chế tập trung đông người, phạt tiền tối đa 40 triệu đồng.
Người không thực hiện quyết định kiểm tra, giám sát, xử lý y tế bị phạt tiền tối đa 30 triệu đồng.
Tám, trốn khỏi nơi cách ly, không tuân thủ quy định về cách ly có thể bị phạt tiền tối đa 20 triệu đồng.
Hoặc bị xử lý theo điều 240 Bộ luật hình sự năm 2015.
Chín. Trốn khỏi nơi cách ly và gây thiệt hại từ 100 triệu đồng trở lên.
Thì bị xử lý theo điều 295 Bộ luật Hình sự năm 2015.
Không khai báo y tế, khai báo không đầy đủ hoặc gian dối, lây truyền dịch bệnh.
Bị xử lý theo điều 240 Bộ luật Hình sự năm 2015, mức phạt tù tối đa 12 năm.
Và có thể bị phạt tiền tối đa 100 triệu đồng.
Đưa lên mạng máy tính, mạng viễn thông thông tin.
Giả mạo, sai sự thật về tình hình dịch bệnh bị phạt tiền tối đa 15 triệu đồng.
Hoặc bị xử lý theo điều 288 Bộ luật Hình sự năm 2015.
Người có hành vi dùng vũ lực, đe dọa, cản trở người thi hành công vụ.
Thì bị xử lý theo điều 330 Bộ luật Hình sự năm 2015, mức phạt tù tối đa 7 năm. 13.
Chủ cơ sở kinh doanh dịch vụ thực hiện hoạt động khi đã có quyết định tạm đình chỉ.
Bị xử lý theo điều 295 Bộ luật Hình sự năm 2015, mức phạt tù tối đa 12 năm.
Và còn có thể bị phạt tiền tối đa 50 triệu đồng.
Người có hành vi lợi dụng sự khan hiếm, tạo sự khan hiếm giả nhằm thu lợi bất chính.
Bị xử lý về tội đầu cơ theo quy định tại điều 196 Bộ luật Hình sự năm 2015.
Mức phạt tù tối đa 15 năm và có thể bị phạt tiền tối đa 200 triệu đồng.
Lợi dụng dịch bệnh đưa thông tin không đúng sự thật về công dụng của thuốc, vật tư y tế.
Nhằm chiếm đoạt tài sản bị xử lý về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo quy định tại điều 174 Bộ luật Hình sự năm 2015.
Người có trách nhiệm trong phòng chống dịch bệnh covid mười chín nhưng triển khai không kịp thời.
Gây hậu quả nghiêm trọng, bị xử lý về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo quy định tại Điều 360 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Mức phạt tù tối đa 12 năm và còn bị cấm đảm nhiệm chức vụ.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19, hiện nay nhiều bệnh viện trên cả nước.
Đang phải đối mặt với tình trạng thiếu máu trầm trọng.
Tại Bệnh viện Đà Nẵng, điểm thu gom, cung ứng máu cho tất cả cơ sở y tế trên địa bàn.
Các quy trình đảm bảo an toàn được siết chặt cùng với việc đẩy mạnh tuyên truyền.
Để người dân yên tâm đi hiến máu, phục vụ cho việc chữa trị và cấp cứu người bệnh.
Cổng vào khu vực hiến máu bệnh viện Đà Nẵng, tất cả các tình nguyện viên khi đến hiến máu.
Được yêu cầu bỏ khẩu trang cũ, thay khẩu trang mới, loại khẩu trang N95.
Và đeo tấm che giọt bắn do phía bệnh viện cấp phát trước lúc quét mã khai báo y tế online.
Những người có yếu tố dịch tễ hoặc biểu hiện nghi ngờ sẽ được tiến hành test nhanh Covid-19.
Có kết quả âm tính mới được vào bên trong.
Tại khu vực phòng chờ và hiến máu, các vị trí được bố trí giãn cách, đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Tất cả những người hiến máu thì đều được đăng ký online qua một cái đường link của phòng công tác xã hội.
Sau đó tùy vào số lượng thì phòng công tác xã hội sẽ bố trí và chia múi giờ hợp lý.
Để đảm bảo tối thiểu.

Em đi hiến máu ngày hôm nay thì em cảm thấy yên tâm vì là từ bước đi vào đến bước tới tới tới bây giờ em ngồi ở đây.
Thì đều có những cái quy định gọi là khai báo y tế và cũng như là sát khuẩn và khoảng cách cũng an toàn với mọi người.
Bệnh viện Đà Nẵng là đơn vị cung ứng máu cho tất cả các cơ sở y tế trên địa bàn.
Khi có nhu cầu nhằm phục vụ việc cấp cứu điều trị bệnh nhân.
Tuy nhiên, tình hình dịch bệnh kéo dài thời gian qua.
Các hoạt động hiến máu định kỳ trong cộng đồng tạm dừng.
Cùng với tâm lý lo ngại của người dân đã dẫn đến việc thiếu hụt nguồn máu trầm trọng.
Trong vòng một tháng trở lại đây, nguồn máu thu vào của bệnh viện chỉ đạt từ 50 đến 70% nhu cầu sử dụng.
Do đó để mà chuẩn bị có lượng máu dự trữ cũng giống như cấp cứu cho người bệnh kịp thời.
Thì Bệnh viện Đà Nẵng luôn luôn chủ động trong mọi công việc để mà huy động những cái nguồn máu.
Trước mắt là những cái đội ngũ mà tình nguyện, những cái hội mà hiến máu nóng.
Vẫn cung cấp thường xuyên cái lượng máu để đảm bảo cái nguồn máu cho bệnh viện. Nhưng bên.
Đó là để đảm bảo cái nguồn máu liên tục, sợ để thiếu hụt để cấp cứu người bệnh.
Thì chúng tôi cũng luôn luôn kêu gọi những người dân mà có đủ điều kiện về sức khỏe.
Thì cũng hãy cùng chung tay với bệnh viện cũng giống như cộng đồng đăng ký tại bệnh viện Đà Nẵng chúng tôi.
Thì chúng tôi sẽ có những tổ chức sàng lọc và kiểm tra sức khỏe định kỳ.
Để đảm bảo cái nguồn máu đó là nguồn máu tốt và đưa đến người bệnh.
Phải nói những giọt máu của các anh chị tình nguyện viên vào cái dịp Covid như thế này rất là quý giá.
Bình thường là giọt máu cũng đã quý giá rồi, nhưng mà trong thời điểm này là.
Tất cả các hoạt động hiến máu tại cộng đồng đều bị hủy.
Do đó là nhiều bệnh nhân đang chờ máu tại bệnh viện Đà Nẵng.
Trong đợt hiến máu ngày 25 tháng 7 tại bệnh viện Đà Nẵng.
Đã có 300 tình nguyện viên đăng ký tham gia, thu về khoảng 2.000 đơn vị máu.
Đây là lượng máu hết sức quý giá, bổ sung vào nguồn máu dự trữ, phục vụ cho người bệnh.
Tuy nhiên, lượng máu hiện nay vẫn chưa đủ.
Do đó tiếp tục cần sự chung tay của các tình nguyện viên khi hoạt động hiến máu được triển khai.
Chương trình tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự.
Ngày 25 tháng 7, Công an huyện Hưng Hà, tỉnh Thái Bình cho biết.
Đang tạm giữ nhóm thanh niên nghi vấn tham gia tra tấn làm nhục một thiếu nữ xảy ra trên địa bàn.
Theo nội dung đoạn clip được đăng tải trên mạng xã hội.
Đêm ngày 23 tháng 7, một thiếu nữ đang ngồi trên giường uống sữa thì.
Một số người chửi bới hành hung làm nhục.
Mặc cho nạn nhân khóc lóc chắp tay cầu xin.
Nhưng các đối tượng vẫn không tha.
Đỉnh điểm là sau những trận đòn, nạn nhân còn bị các đối tượng bắt cởi hết quần áo.
Để chụp ảnh, quay clip và tiếp tục đánh đập.
Theo thông tin ban đầu, nạn nhân là một thiếu nữ sinh năm 2006.
Quê ở Thanh Hóa, ra huyện Hưng Hòa, Thái Bình để làm việc.
Xuất phát từ mâu thuẫn cá nhân.
Nhóm đối tượng hầu hết có tuổi đời từ 16 đến 18 tuổi.
Đã cùng nhau chửi bới đánh đập hành hạ nạn nhân.
Sau đó bắt lột quần áo, chụp ảnh, quay clip.
Hiện công an huyện Hưng Hà, tỉnh Thái Bình.
Đã phối hợp với các đơn vị liên quan đưa nạn nhân đi kiểm tra sức khỏe.
Và các vết thương do bị nhóm thanh niên gây ra.
Đồng thời triệu tập những đối tượng có liên quan.
Để phục vụ công tác xác minh, điều tra làm rõ theo quy định.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an Đà Nẵng đã thực hiện quyết định.
Khởi tố bị can, bắt tạm giam Nguyễn Lâm Mạnh, 27 tuổi.
Là nhân viên tín dụng Ngân hàng Thương mại Cổ phần Quốc tế Việt Nam.
Chi nhánh Thanh Khê về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đầu năm 2020, Mạnh cho khách hàng mượn tiền để đáo hạn khoản vay.
Nhưng khách hàng không trả tiền.
Nên Mạnh vay người sau trả tiền người trước.
Dẫn đến mất khả năng thanh toán.
Do cần tiền để trả nợ nên khi tiếp nhận hồ sơ vay của ông Văn Phú Mỹ.
Mạnh đã có ý định thực hiện hành vi gian dối để chiếm đoạt tài sản.
Dù biết ông Mỹ không đủ điều kiện vay tại ngân hàng VIB.
Nhưng Mạnh đã làm khống các giấy tờ.
Đồng thời lợi dụng lòng tin, sự thiếu hiểu.
Biết của khách hàng khi đưa các giấy tờ thủ tục vay.
Mạnh không để ông Mỹ đọc nhằm tránh bị phát hiện.
Sau khi được ngân hàng chấp thuận cho vay.
Mạnh tiếp tục gian dối đưa đơn cho ông Mỹ.
Ký ủy nhiệm chi khi chưa có nội dung.
Và ghi vào số tài khoản đã chuẩn bị sẵn.
Để chiếm đoạt 1,2 tỷ đồng.
Sau này Mạnh có chuyển cho ông Mỹ 400 triệu.
Để không tố cáo lên ngân hàng.
Với thủ đoạn này, Mạnh đã chiếm đoạt.
Của nhiều người khác số tiền hàng tỷ đồng.
Khoảng 1 giờ sáng nay tại quán karaoke Bằng Lăng Tím.
Thuộc tiểu khu 4 thị trấn Hà Trung.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa.
Đã bắt quả tang 8 đối tượng.
Đang có hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ.
Gói ma túy tổng hợp đã qua sử dụng.
Một số dụng cụ để sử dụng ma túy.
Kết quả xét nghiệm nhanh cho thấy.
8 trên 8 đối tượng bị bắt quả tang.
Đã dương tính với ma túy.
Qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận.
Đối tượng cầm đầu ổ nhóm tổ chức sử dụng.
Trái phép chất ma túy này là Dương Thế Phương.
Sinh năm 1990.
Ở tiểu khu Phong Vận, thị trấn Lèn, huyện Hà Trung.
Tại cơ quan công an.
Dương Thế Phương khai nhận đã mua ma túy.
Rồi thuê phòng hát tại quán karaoke Bằng Lăng Tím.
Để tổ chức sử dụng.
Hiện công an huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa.
Đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ án.
Khoảng 10 giờ 30 trưa ngày 25 tháng 7.
Tại khu vực xưởng tái chế phế liệu tại số.
Nhà 612 đường Trần Văn Tất.
Phường Tràng Minh, quận Kiến An.
Thành phố Hải Phòng bất ngờ xảy ra cháy lớn.
Khiến tuyến đường Trần Tất Văn.
Bị ùn tắc cục bộ.
Nhận được tin báo, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Hải Phòng.
Đã điều động lực lượng và 7 xe chữa cháy.
Đến dập lửa, nhưng do xưởng tập kết.
Nhiều vật liệu nhựa dễ cháy nên ngọn lửa lan.
Rất nhanh, chỉ sau ít phút bao trùm.
Cả diện tích nhà xưởng rộng vài trăm mét vuông.
Đến khoảng 13 giờ cùng ngày.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy đã cơ bản.
Khống chế được ngọn lửa và triển khai dập lửa.
Những khu vực xung quanh. Theo báo cáo.
Ban đầu, đám cháy không gây thiệt hại về người.
Tuy nhiên, vụ cháy đã khiến phần lớn.
Vật liệu bên trong nhà xưởng bị thiêu rụi.
Nguyên nhân ban đầu của vụ cháy đang được xác định.
Do chập điện.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị đến trường quay phía Nam.
Cập nhật các tin tức trong nhịp sống 24 trên.
Xin kính chào quý vị đang theo dõi.
Nhịp sống 24 trên 7. Tại cuộc họp sáng nay 25 tháng 7.
Phó Bí thư Thường trực Thành ủy.
Thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi cho biết.
Sẽ quy định thời gian người dân ra đường.
Để kiểm soát dịch Covid-19 trong thời gian giãn cách.
Theo chỉ thị 12 của thành phố.
Thông tin này được đồng chí Phan Văn Mãi nói.
Tại cuộc họp báo cung cấp thông tin tình hình dịch.
và phòng chống covid mười chín trên địa bàn.
Trong sáng nay 25 tháng 7.
Theo ông Mãi, thời gian tới.
Thành phố siết chặt các quy định giãn cách xã hội.
Người dân tuyệt đối ở nhà.
Chỉ ra ngoài nếu có công việc thiết yếu.
Thành phố có thể giới hạn việc ra đường.
Theo những khung giờ nhất định.
Chẳng hạn sau 18 giờ sẽ có những công việc nhiệm vụ.
Không được thực hiện.
Chậm nhất vào ngày 26 tháng 7.
Ủy ban nhân dân thành phố sẽ có văn bản hướng dẫn.
Quy định nhóm người thực hiện các nhiệm vụ được ra đường.
Khi việc ra đường bị giới hạn.
Thành phố sẽ tăng cường cung ứng hàng hóa.
Hỗ trợ người hoàn cảnh khó khăn.
Chính quyền cũng sẽ xử lý tốt hơn.
Các tình huống y tế khẩn cấp mà người dân yêu cầu.
Quy định sau 18 giờ có những công việc nhiệm vụ.
Không được ra đường.
Đồng thời sẽ yêu cầu người dân ở khu phong tỏa, khu cách ly.
Chỉ được ra khỏi nhà khi có yêu cầu cấp cứu y tế.
Động thái quyết liệt này.
Nhằm tăng cường đến mức cao nhất các biện pháp phòng chống dịch.
thông điệp này được ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín
Đưa ra cũng trong sáng nay 25 tháng 7.
Tại buổi họp báo.
Từ ngày 31 tháng 5 đến nay.
Thành phố Hồ Chí Minh trải qua 55 ngày.
Thực hiện giãn cách theo các cấp độ khác nhau.
Tuy nhiên, con số ca bệnh vẫn gia tăng.
Với biểu đồ theo chiều hướng đi lên.
Chính quyền thành phố thừa nhận.
Đã bỏ lỡ cơ hội thực hiện tình huống 1.
Về phòng chống dịch.
Và hiện đang dốc toàn lực để xử lý tình huống thứ hai.
Tức là tiếp tục chỉ thị 16 với các biện pháp tăng cường hơn.
Nâng cao và quyết liệt hơn.
Đó là phải làm sao đảm bảo.
Được cái kỷ cương.
Thì để làm điều đó.
Người dân chỉ được phép ra khỏi nhà khi yêu cầu cấp cứu y tế.
Chính quyền tổ chức mang.
Nhu yếu phẩm thiết yếu đến từ.
Nhà hoặc là hình.
Tức đi chợ thay.
Tính đến ngày 25 tháng 7.
Sở Giao thông Vận tải thành phố đã cấp mã QR.
Cho 43 xe ra vào thành phố.
Cơ bản đáp ứng 70 nhu cầu.
Việc phân luồng giao thông sẽ được tổ chức.
Tùy theo khu vực, đồng thời cũng siết chặt.
Đối với đội ngũ giao hàng công nghệ.
Chỉ giao dịch các mặt hàng thiết yếu.
Shipper trên địa bàn thành phố chỉ thực hiện.
Đối với mặt hàng thiết yếu.
Và các shipper phải được quyền.
Là nhận những hàng hóa không phải.
Hàng hóa thiết yếu.
Và trên đường lưu thông thì lực lượng chức năng.
Các chốt, các địa điểm tuần tra sẽ kiểm tra.
Nếu như thứ nhất là.
Shipper này không phải là shipper của các hãng.
Thứ hai nữa là.
Không chở đúng mặt hàng thiết yếu.
Thì có thể bị xử lý luôn.
Ngành y tế tp hcm cũng dự báo.
Trong những ngày sắp tới, số ca nhiễm vẫn tăng cao.
Chính vì vậy cần tính tới mọi tình huống.
Thậm chí có thể thực hiện tình huống ba.
Trong những ngày sắp tới.
Thì sẽ có lực lượng của công an, quân đội.
Cùng với lực lượng phòng chống dịch.
Tại cơ sở sẽ triển khai.
Tuần tra kiểm soát.
Và đảm bảo rằng.
Từng địa bàn sẽ thực hiện.
Giãn cách thật nghiêm.
Ai ở đâu ở đó, nhà nào ở nhà nấy.
Và hạn chế tối thiểu.
Cái việc ra đường.
Cũng có thể là sẽ giới hạn.
Ở một những khung giờ.
Nhất định nào đó.
Ví dụ như sau 18 giờ.
Trong thời gian này, khi mọi di chuyển.
Giới hạn tối thiểu nhất, nhu cầu nhu yếu phẩm sẽ được thành phố.
Tính toán đáp ứng tại nhà.
Đồng thời chú trọng hỗ trợ các hoàn cảnh khó khăn.
Người yếu thế và xử lý tốt hơn.
Tình huống khác khi người dân yêu cầu.
Cũng tại cuộc họp sáng nay, liên quan đến công văn.
Của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật.
Về việc cho tập đoàn Vingroup.
Mượn 5.000 liều vaccine.
Đại diện Ủy ban Nhân dân tp hcm.
Xác nhận có thông tin này.
Và khẳng định đây là việc làm cần thiết.
Vì số vaccine này dùng để tiêm cho lực lượng chống dịch.
Trước đó ngày 23 tháng 7.
Có công văn số 3241 về việc.
Cấp cho tập đoàn Vingroup mượn 5.000 liều vaccine.
Ngừa Covid 19 trong đợt năm.
Để Vingroup tiêm cho nhân viên của tập đoàn.
Trước thông tin này, tại buổi họp báo sáng nay.
Ngày 25 tháng 7, đại diện Ủy ban nhân dân.
Tp hcm khẳng định.
Đây là việc làm cần thiết bởi tập đoàn Vingroup.
Đã hỗ trợ rất nhiều cho công tác chống dịch.
Của cả nước cũng như đang hỗ trợ cho thành phố.
Nhiều trang thiết bị y tế và nhân lực.
Sát cái nhu cầu thực tế.
Thành phố đã giải quyết.
Vin mượn trước.
Để kịp thời.
Thực hiện cái việc tiêm.
Được thực hiện tiêm bởi bệnh viện.
Vinmec cho các lực lượng này.
Chúng tôi nghĩ rằng đây là một việc hợp lý.
Và nó cũng phục vụ trực tiếp.
Cho cái hoạt động chống dịch của thành phố Hồ Chí Minh.
Theo nội dung công văn, tập đoàn Vingroup.
Sẽ hoàn trả số vaccine cho HCDC.
Sau khi đơn vị này được phân bổ.
Hiện ngoài việc hỗ trợ về trang thiết bị y tế.
Vingroup còn có lực lượng giúp thành phố.
Xét nghiệm pcr với toàn bộ đội ngũ.
Sinh phẩm máy móc.
nhằm đẩy nhanh việc lấy mẫu xét nghiệm covid mười chín
Trong khu dân cư.
Nhiều phường tại quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã linh động sử dụng xe ba gác.
Để đến từng nhà lấy mẫu xét nghiệm cho người dân.
Tránh tình trạng tập trung đông người như trước.
Những hộ dân sinh sống tại các tuyến đường.
Bào Cát 2, Bào Cát 3, đường Cộng Hòa.
Hay các hẻm nhỏ.
Thuộc phường 12 quận Tân Bình.
Đã quen thuộc với những thông báo như thế này.
Dạ cô chú anh chị ơi.
Mình ra lấy mẫu nha.
Có xe đợi ngoài trước nha.
Chỉ với chiếc xe ba gác đơn sơ.
Đội hình y tế lưu động len lỏi khắp địa bàn.
Lấy mẫu xét nghiệm nhanh covid mười chín.
Cho hàng ngàn trường hợp.
Em cảm thấy cái hành động này rất là thiết thực.
Yêu cầu là phải lấy mẫu thường xuyên.
Giống như là một tuần, 2 tuần mình thường lấy vậy.
Để loại ra được những cái trường hợp mà F0, F1.
Để mình tạm thời có biện pháp.
Đi khoanh vùng truy vết.
Khi mà đi thì tụi em cũng sẽ tổ chức tập trung một.
Một bàn ở tại chỗ.
Với điều kiện là không tập trung quá.
Số lượng người theo quy định.
Và tổ chức hai xe để đi vào những cái chỗ như là.
Hẻm nhỏ không vào được.
Cái thứ hai là đến những nhà mà.
Ví dụ như có người già không đi lại được.
Và những bạn có hoàn cảnh khó khăn.
Cũng như là tật nguyền.
Với cách làm này, việc lấy mẫu xét nghiệm.
Được triệt để hơn.
Sau mỗi lần lấy mẫu, đội ngũ y tế.
Đều thực hiện khử khuẩn đảm bảo an toàn.
Chủ nhà từ chối hợp tác xét nghiệm.
Vì e ngại nhân viên y tế tiếp xúc nhiều người.
Mỗi lần như vậy phải giải thích.
Cặn kẽ để người dân hiểu rõ hơn.
Vì thời gian tụi em đứng rất là mệt, tụi em.
Tại vì tụi em lấy.
Có khi lấy cả buổi sáng và buổi chiều đó rất là mệt.
Tuần trước thì sau khi mà em lấy mẫu cộng đồng xong.
Thì biết tin là chỗ.
Nhà mình thì bị phong tỏa.
Và em phải ở lại trạm y tế.
Thì bên Ủy ban nhân dân phường cũng như bên thanh niên phường.
Cũng hỗ trợ cho em đồ ăn thức uống.
Và những nhu cầu thiết yếu hàng ngày trong cuộc sống. Em cũng cảm.
Tại vì một phần nào cũng giúp đỡ em.
Để mà em có thể yên tâm trong cái công việc của phòng chống dịch này.
Kết quả của mỗi đợt xét nghiệm nhanh.
Phát hiện không ít trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Tâm lý lo lắng là không tránh khỏi.
Nhưng tất cả đều bình tĩnh thực hiện.
Các bước phòng dịch theo quy định.
Và tiếp tục duy trì công việc của mình.
Trước diễn biến phức tạp của dịch Covid-19.
ban chí đạo phòng chống covid mười chín
Phường Phú Thủy, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Đã tăng cường lực lượng triển khai nhiều biện pháp.
Phòng chống dịch, đặc biệt là tại chợ Phú Thủy.
Chợ Phú Thủy đóng tại đường Lê Văn Phấn.
Khu phố 7, phường Phú Thủy, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Nơi đây tập trung gần 250 gian hàng.
Với nhiều chủng loại hàng hóa khác nhau.
Hàng ngày vào giờ cao điểm.
Từ 8 đến 11 giờ.
Buổi chiều từ 16 đến 18 giờ.
Lưu lượng người mua người bán tập trung khá đông.
Điều này không chỉ gây ách tắc giao thông.
Tại tuyến đường này mà còn tiềm ẩn nguy cơ cao.
Lây lan dịch bệnh Covid-19 ra cộng đồng.
Thực hiện nghiêm chỉ đạo của Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Về việc thực hiện giãn cách xã hội toàn tỉnh.
Theo chỉ thị số 15 của Thủ tướng Chính phủ.
ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín
Phường Phú Thủy.
Đã ra quân tổ chức sắp xếp lại hoạt động tại chợ.
Theo đó đã tiến hành lập hai chốt chặn.
Ngăn rào chắn bố trí một cổng vào và một cổng ra.
Trên tuyến đường này.
Địa phương cũng đã tổ chức.
Các lực lượng.
Xử lý nghiêm những trường hợp.
Thực hiện cái việc mua hàng hóa.
Sai quy định.
Từ khi lập chốt cho lực lượng công an phường.
Bảo vệ dân phố và dân quân tự vệ.
Phường đảm nhiệm điều tiết hướng dẫn.
Thì mật độ phương tiện lưu thông tại tuyến đường.
Ra vào chợ thông thoáng hơn trước.
Hoạt động mua bán của bà con trở nên nề nếp hơn.
Diễn biến dịch bệnh tại địa phương cũng như cả nước.
Thường xuyên được cập nhật tới mọi người dân.
Con biết và tự nâng cao nhận thức bảo vệ bản thân và cộng đồng.
Vận động tiểu thương kinh doanh.
Những mặt hàng không thiết yếu.
Tạm nghỉ trong 14 ngày.
Tạo một cái group tiểu thương Phú Thủy.
Để rồi cập nhật.
Tất cả các số điện thoại.
Của tiểu thương.
Chúng tôi liên kết với nhau.
Khi có vấn đề gì.
Thì tiểu thương người ta sẽ thông tin.
Chúng tôi lập hai cái tổ.
Tổ giám sát cộng đồng.
Và để mà khi mà có vấn đề gì.
Thì chúng tôi truy vết.
Đêm hôm thì chúng tôi cũng phải thực hiện.
Dưới sự quyết liệt trong lãnh chỉ đạo.
Của các cấp chính quyền.
Sự đồng tình ủng hộ và ý thức chấp hành của người dân.
Tạo nên sức mạnh tổng hợp.
Tỉnh Bình Thuận tin tưởng rằng.
Có thể hạn chế tới mức thấp nhất khả năng lây lan dịch covid mười chín.
Trong giai đoạn thực hiện giãn cách.
Theo chỉ thị 15.
Tiếp tục với những thông tin về an ninh trật tự.
Trước nội dung lan truyền.
Trên mạng xã hội Facebook có 12.
Người giao hàng là shipper dương tính với Covid-19.
Khi kiểm tra ngoài cộng đồng.
Đến sáng nay, Công an quận 7 thành phố Hồ Chí Minh.
Đã có thông tin chính thức về vụ việc này.
Cụ thể, trên mạng xã hội group.
Của một khu dân cư lan truyền thông tin.
Với trạng thái khẩn.
Công an quận 7 thông báo qua kiểm tra có 12 shipper.
dương tính với covid mười chín
Gây xôn xao dư luận.
Cụ thể với nội dung là Công an quận 7 mới thông tin.
Trong sáng ngày hôm nay có kiểm tra đối với các shipper.
Đã phát hiện 12 ca dương tính.
Vậy nên anh em bảo vệ xử lý quyết liệt với các shipper.
Và đảm bảo đứng cách shipper 5 mét khi nhận hàng.
Theo công an quận 7 tp hcm.
Tin 12 shipper dương tính là thông tin.
Của một khu dân cư.
Và thông tin này không chính xác.
Thực tế là trong 2 ngày 23 và 24 tháng 7.
Lực lượng y tế đã phối hợp cùng công an quận 7.
Kiểm tra hơn 1.000 tài xế lưu thông.
Qua các chốt kiểm soát trên địa bàn quận.
phát hiện mười tám trường hợp nhiễm covid mười chín
Trong đó có 3 trường hợp là tài xế shipper.
Các trường hợp dương tính đều đã được lực lượng.
Chức năng cách ly xử lý y tế theo quy định.
Liên quan đến thông tin này, cơ quan chức năng.
Sẽ xem xét xử lý nếu có vi phạm.
Rạng sáng nay 25 tháng 7.
Hàng chục thanh niên tụ tập.
Chạy xe gây rối trật tự công cộng, đua xe.
Trái phép trên đường Võ Nguyên Giáp.
Đã bị công an thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận vây bắt.
Khoảng 1 giờ sáng.
Qua công tác nắm tình hình.
Lực lượng công an phát hiện hàng chục thanh niên tụ tập.
Chạy xe máy nẹt bô bốc đầu so kẻ tốc độ cao.
Và nhiều người đứng cổ vũ hai bên đường Võ Nguyên Giáp.
Thành phố Phan Thiết như thường lệ.
Vào khung giờ này mỗi tuần.
công an thành phố phan thiết phối hợp cùng cảnh sát một trăm mười ba
Và công an phường Phú Hải, Hàm Tiến và Thiện Nghiệp.
Triển khai các chốt vây bắt.
Khi thấy lực lượng chức năng, nhóm thanh niên tăng ga.
Bỏ chạy tán loạn.
Trên đường Nguyễn Thông, công an đã lập sẵn nhiều rào chắn nhiều lớp.
Khi các đối tượng chạy vào liền khóa hai đầu.
Nhiều quái xế tăng ga bỏ chạy qua chốt đầu.
Liền bị bắt ở chốt thứ hai.
Nhiều thanh niên bị vây ráp hai đầu đã.
Vào các hẻm và quăng xe bỏ chạy.
Công an bắt được khoảng 30 xe máy.
Trong đó có nhiều xe đã thay đổi kết cấu.
Như Đôn Dên, Xoáy Nòng, Thầy Pô.
Một số thanh niên bị đưa về trụ sở làm việc.
Hiện là thời điểm các huyện thành phố.
Trong tỉnh Bình Thuận thực hiện chỉ thị 15.
Khắp nơi ra sức phòng chống dịch bệnh.
Thì một số thanh niên lại tụ tập gây rối trật tự.
Nên sẽ bị xử lý nghiêm.
Trong hai ngày 23 và 24 tháng 7.
Đồn biên phòng Sông Trăng.
Bộ đội biên phòng tỉnh Long An đã tiến hành.
Bắt giữ một vụ nhập cảnh trái phép.
Và hai vụ buôn lậu trên biên giới.
Tại huyện Tân Hưng, tỉnh Long An.
lực lượng phát hiện mười đối tượng
Có hành vi nhập cảnh trái phép.
Từ Campuchia về Việt Nam.
Tổ công tác tiến hành đưa 10 đối tượng trên.
Về đơn vị để điều tra làm rõ và bàn giao đối tượng.
Về ban chỉ đạo phòng chống covid mười chín.
Huyện Tân Hưng tiến hành cách ly theo quy định.
Trước đó, đội tuần tra phát hiện.
Xuồng gỗ có 10 thùng giấy không có người trông coi.
Qua kiểm đếm, tổng số tăng vật trên.
Gồm 400 chai thuốc diệt cỏ. Ngoài ra còn.
Phát hiện thu giữ là 62 nồi cơm điện.
Đã qua sử dụng.
Đồn biên phòng Sông Trăng đã lập biên bản tạm giữ tang vật.
Vi phạm và tiến hành xử lý theo quy định pháp luật.